Đến sáng ngày hôm nay 19 tháng 8 thì Việt Nam đã có 115.059 bệnh nhân COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Năm tỉnh thành phố ghi nhận số ca mắc cao là thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Long An, Đồng Nai và Bắc Giang.
Riêng Hà Nội, thống kê của Sở Y tế Hà Nội cho thấy từ 18 h ngày 18 tháng 8 đến 6 h ngày 19 tháng.
Trên địa bàn thủ đô ghi nhận 5 ca mắc mới covid mười chín.
Các ca mắc mới này thuộc chùm ho sốt thứ phát và chủ yếu tại quận Đống Đa.
Trong cuộc chiến chống dịch Covid-19, ngoài lực lượng y tế đóng vai trò then chốt.
Thì nhiệm vụ đặc biệt này còn có sự tham gia của lực lượng công an, những chiến sĩ thực thụ vững chãi nơi tuyến đầu.
Luôn sẵn sàng kề vai sát cánh với nhau, có mặt mọi lúc mọi nơi để chung tay cùng cả hệ thống chính trị đẩy lùi dịch bệnh.
Từ khi dịch Covid-19 trở nên phức tạp trên địa bàn, lực lượng công an toàn tỉnh Bình Thuận đã sẵn sàng xung trận.
Có mặt hầu hết ở tất cả những nơi nào nguy hiểm nhất, gian khó nhất.
Tinh thần chống dịch như chống giặc được lan tỏa trong mỗi cán bộ chiến sĩ.
Tất cả cùng nhau quyết tâm nỗ lực đóng góp công sức của mình trên mặt trận phòng chống dịch.
Thực hiện cái chủ trương của Bộ Công an, của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, toàn lực lượng công an tỉnh.
Công an từ là công an tỉnh qua công an các địa phương là tập trung tất cả lực lượng cho cái công tác phòng chống dịch.
Huy động từ cái phòng nghiệp vụ và công an các cái đến công an xã phường.
Cùng với ban chỉ đạo của.
Các địa phương là tăng cường phối hợp chặt chẽ trong công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Tại hàng chục chốt kiểm soát dịch trên khắp địa bàn tỉnh, công an là lực lượng chiếm đa số trong thực hiện nhiệm vụ.
Đặc biệt ở ba chốt kiểm soát dịch do tỉnh quản lý trên quốc lộ 1A và quốc lộ 55.
Công an có mặt ở mỗi chốt này không dưới 10 cán bộ chiến sĩ, ngày đêm túc trực bám chốt.
Đảm bảo kiểm soát tốt hàng ngàn lượt người và phương tiện ra vào tỉnh mỗi ngày.
Mục tiêu là.
Làm sao kiểm soát được người phương tiện vào địa phương một cách chặt chẽ.
Và cái thứ hai là không để xảy ra những vấn đề như ùn tắc giao thông, gây rối mất trật tự tại chốt.
Bố trí quân số, con người, túc trực phân luồng giao thông và kiểm soát tất cả các loại phương tiện vào tỉnh Bình Thuận.
Tại thị xã La Ghi, dù lực lượng mỏng nhưng không để khu phong tỏa, khu cách ly nào trên địa bàn thiếu lực lượng.
An tham gia, cán bộ chiến sĩ đã nỗ lực làm nhiệm vụ trên 200% sức lực của mình.
Tất cả vì mục tiêu chung là đẩy lùi đại dịch.
Tập trung hết tất cả lực lượng để thực hiện cái việc vừa là phòng chống dịch, vừa đảm bảo an ninh trật tự.
Trong đó có việc hướng dẫn và giúp cho người dân là thực hiện tốt cái chỉ thị 16.
Thành phố Phan Thiết từ hôm giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 tới nay, đường phố đã vắng người qua lại.
Nhưng lực lượng công an luôn đảm bảo đủ số lượng tuần tra.
Kiểm soát khép kín địa bàn để giữ gìn sự bình yên và ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh. Công an phường Bình Hưng đã phối hợp để tăng cường lực lượng thực hiện các.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch, đã có không ít cán bộ chiến sĩ công an.
Phải trực tiếp đối mặt với hiểm nguy.
Từ những đối tượng quá khích chống người thi hành công vụ.
Nhưng các anh luôn thực hiện tốt nhiệm vụ của người chiến sĩ công an nhân dân.
Nhất quyết không lùi bước trước bao hiểm nguy gian khó.
Với tinh thần xung kích tình nguyện chung tay đồng hành cùng các lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch.
Đoàn thanh niên công an tỉnh Hậu Giang vừa tổ chức hoạt động đêm ấm lòng chiến sĩ vùng xanh.
Chung tay đẩy lùi dịch bệnh Covid-19.
Theo đó, cán bộ đoàn viên đã thăm hỗ trợ các suất ăn khuya và nước uống.
Cho lực lượng làm nhiệm vụ tại các chốt kiểm soát dịch covid mười chín.
Và các chốt tự quản bảo vệ vùng xanh trên địa bàn thành phố Vị Thanh.
Qua đó góp phần cổ vũ động viên tinh thần cán bộ chiến sĩ và các lực lượng hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân bản lĩnh nhân văn vì nhân dân phục vụ.
Cùng địa phương kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh và đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Các hoạt động diễn ra tuân thủ nghiêm theo quy định phòng chống dịch. Vừa rồi là những cập nhật trong sáng phương Nam, còn bây giờ thì Kim Thảo xin mời quý vị tiếp tục theo dõi thông.
Các nhân viên y tế ở khu điều trị Covid-19 dành cho sản phụ làm việc với mồ hôi và nước mắt.
Mồ hôi là vì mặc đồ bảo hộ liên tục 12 tiếng, nước mắt là sự nghẹn ngào bất lực khi nhìn bệnh nhân ra đi.
Và nỗi nghẹn ngào nhớ nhà nhớ con.
Đó là những dòng tâm sự của một bác sĩ phụ trách khu M điều trị Covid.
19 bệnh viện Từ Dũ.
Khu điều trị Covid-19 của Bệnh viện Từ Dũ được hình thành từ giữa tháng 7.
Thời gian đầu, nơi đây chỉ tiếp nhận khoảng từ 20 đến 30 sản phụ mắc Covid-19.
Tuy nhiên chỉ sau một tháng, con số này đã lên tới 130 sản phụ.
Đa số đều trong tình trạng nguy kịch.
Nóng bức nguy hiểm và cường độ làm việc cao ngày thường là những điều mà 80 nhân viên y tế tại đây phải chấp nhận mỗi ngày.
Đối với sản phụ, việc nhiễm Covid-19 khiến tình trạng thai khó tiên lượng.
Và dễ gây diễn tiến nặng hơn người bình thường.
Do đó các bác sĩ phải đảm nhiệm hai việc cùng lúc, đó là cứu sống cả mẹ lẫn con.
Tất cả bệnh nhân ở đây là bị nhiễm bệnh.
Bởi vậy là không có người nhà vô mà chăm sóc, được theo dõi, được động viên tinh thần.
Mà tất cả các chị em nữ hộ sinh phải phục vụ từ sinh hoạt cá nhân cho đến là chuyên môn.
Mà với cường độ là.
Bệnh càng ngày càng nặng.
Đòi hỏi tụi tôi làm việc rất là cật lực.
Với cái cường độ làm việc có thể nói là khoảng 150 cho đến 200.
Không khí hối hả luôn thường trực bên trong khu điều trị Covid-19 bệnh viện Từ Dũ.
Ngoài tiếp nhận sản phụ nhiễm Covid-19, bệnh viện Từ Dũ còn hội chẩn.
Và đến các bệnh viện khác phối hợp mổ bắt con cho các sản phụ nhiễm covid mười chín.
đang điều trị tại bệnh viện giải chiến số một và số bảy

Lực lượng mỏng là áp lực chạy đua với thời gian để giành giật sự sống.
Nên công việc của họ hết sức căng thẳng.
Có những trường hợp chi trễ khoảng một phút là không cứu được cả mẹ lẫn con.
Có trường hợp đó là bệnh viện Nhiệt đới đang chạy ECMO thở máy.
Mà định chuyển qua bên đây tụi tôi để mổ lấy thai ra.
Nhưng mà khả năng không chuyển được thì ekip của bác sĩ bên tôi.
Và ekip sơ sinh đã qua bên đó mổ tại Bệnh viện Nhiệt đới.
Và xong mổ xong thì có ekip sơ sinh của tôi sẽ bới đưa em bé về đây.
Được chăm sóc ở đây.
Dù vất vả và hiểm nguy, nhưng với sự hết lòng vì người bệnh.
Vì ngành y là sự lựa chọn thiêng liêng, không được gặp.

các nhân viên y tế ở đây chọn việc lấy sự phục hồi của sản phụ và em bé là niềm vui

Hôi và nước mắt của họ được đền đáp xứng đáng hơn.
khi nhìn thấy nhiều sản phụ nhiễm covid mười chín diễn tiến nặng đã được điều trị khỏi

Trước đó ngày 8 tháng 8, lô thuốc Remdesivir đầu tiên gồm 10.000 lọ.
Cũng được đưa vào điều trị bệnh nhân Covid 19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thuốc Remdesivir được khuyến cáo sử dụng cho bệnh nhân COVID-19 nặng.
Có SPO2 từ 94% trở xuống, bệnh nhân thở máy điều trị ECMO, tim phổi nhân tạo, bệnh nhân có oxy.
Remdesivir là thuốc kháng virus được cơ quan quản lý thực phẩm và dược phẩm Hoa Kỳ.
Phê duyệt khẩn cấp để điều trị cho bệnh nhân covid mười chín.
Với khả năng rút ngắn thời gian hồi phục và giảm mạnh tỷ lệ tử vong.
Ở bệnh nhân nhiễm diễn tiến nặng. Remdesivir đã được 50 quốc gia như Mỹ, EU, Úc, Nhật Bản.
Singapore, Ấn Độ đưa vào phác đồ điều trị từ tháng 5 năm hai nghìn.
Ủy ban Nhân dân Tp Hcm vừa có công văn về việc bổ sung oxy.
Tại các bệnh viện trên địa bàn để phục vụ điều trị bệnh nhân COVID-19.
Theo đó, thì thành phố đặt mua hơn 100 tấn oxy lỏng để sẵn sàng cung cấp cho bệnh nhân Covid-19.
Thành phố giao ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình dân dụng và công nghiệp.
Đầu tư tăng cường lắp đặt hệ thống oxy cho các giường điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Đảm bảo quy mô 15 giường có gọng thở oxy trước ngày 23 tháng 8.
Bang cũng cần tăng cường và rà soát camera để kiểm tra giám sát giường bệnh.
Ủy ban nhân dân tp hcm giao sở xây dựng phối hợp với sở y tế.
Sở Tài chính làm việc với các đơn vị cung cấp oxy.
Mục tiêu là thống nhất cam kết thực hiện hợp đồng cung cấp oxy cho các bệnh viện điều trị covid mười chín.
Không để tình trạng thiếu oxy do không cung ứng kịp thời theo yêu cầu điều trị.
Trường hợp không thực hiện đúng cam kết phải có biện pháp xử lý.